Có thể sẽ sụp đổ nếu các nước thành viên không hành động một cách cẩn trọng.
Đây là tuyên bố được người đứng đầu Nghị viện châu Âu Martin Schulz đưa ra mới đây.
Trong một cuộc trả lời phỏng vấn báo chí của Đức.
Tuyên bố của Chủ tịch Nghị viện châu Âu được đưa ra trong bối cảnh EU đang đối mặt với những vấn đề nghiêm trọng nhất.
Kể từ khi ra đời cho tới nay, bao gồm bất ổn an ninh, khủng hoảng di cư, tương lai EU hậu Brexit.
Cũng như hàng loạt vấn đề xung quanh bảo vệ lợi ích cũng như di sản văn hóa và cuộc sống của người dân.
Trước đó, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk cũng cảnh báo kết quả trưng cầu dân ý tại Anh cho thấy.
Những người theo chủ nghĩa hoài nghi châu Âu có thể sẽ kéo phần còn lại của EU tan rã.
Nếu các chính phủ không đoàn kết và chứng minh được lợi ích của người dân trong một liên minh thống nhất.
Hội đồng bầu cử quốc gia Venezuela thông báo hoãn lộ trình tiến hành trưng cầu ý dân.
Về mức độ tín nhiệm của Tổng thống Nicolas Maduro.
Sau khi xuất hiện hành vi đe dọa tới cơ quan này.
Hội đồng bầu cử cho biết đã quyết định lùi phiên họp về tổ chức thu thập 20% chữ ký cử tri.
Tương đương khoảng 4 triệu chữ ký sang ngày 19 tháng 9.
Thông báo này được đưa ra sau khi liên minh đối lập ra sức tổ chức các cuộc biểu tình rầm rộ.
Cáo buộc cơ quan này cố tình trì hoãn tiến trình trưng cầu ý dân.
Hiến pháp Venezuela quy định trong trường hợp trưng cầu ý dân được tiến hành vào năm tới.
Dù Tổng thống Maduro thất bại, tổng tuyển cử sớm cũng sẽ không được tổ chức.
Và phó tổng thống sẽ lên cầm quyền theo như quy định của hiến pháp, điều mà phe đối lập không mong muốn.
Đang được khẩn trương triển khai ở các khu vực chịu ảnh hưởng nghiêm trọng, trong đó có tỉnh Phúc Kiến.
Với sức gió giật cấp 15, siêu bão Meranti mang theo mưa lớn đã gây nên cảnh tượng cây đổ hàng loạt.
Nhiều nhà cửa bị hư hại, trong khi mạng lưới điện bị tê liệt tại thành phố Hạ Môn của tỉnh Phúc Kiến.
Công tác dọn dẹp đã được tiến hành trên các con đường, trong khi các công nhân ngành điện khẩn trương khắc phục sự cố mất điện.
Chính quyền tỉnh đến nay đã phân phát hàng cứu trợ sinh hoạt trị giá 60 triệu nhân dân tệ cho người dân bị ảnh hưởng bởi bão Meranti.
Bão Meranti đổ bộ vào miền đông Trung Quốc từ ngày 16 tháng 9.
Sau một ngày càn quét, bão Meranti đã khiến ít nhất 10 người thiệt mạng ở Trung Quốc khi đổ bộ vào bờ biển miền đông nam nước này.
Sau 6 năm triển khai, dự án đập thủy điện Reventazong.
Dự án được xem là lớn nhất ở khu vực Trung Mỹ với kinh phí đầu tư 1,4 tỷ USD.
Đã chính thức hòa vào lưới điện quốc gia, cung cấp đủ điện cho hàng trăm nghìn hộ gia đình bằng năng lượng sạch.
Đập Reventazon được đặt tại vùng Siquirres, miền đông Costa Rica.
Theo giới chức địa phương, đây là dự án hạ tầng công cộng lớn nhất ở Trung Mỹ.
Cho tới nay, 5 nhà phát điện đã vận hành với công suất tổng cộng 305,5 MW điện.
Giới chức Costa Rica cho biết.
Từ nay đến cuối năm sẽ có hơn nửa triệu hộ gia đình có điện sử dụng.
Dự án đập Reventazong có tổng chi phí lên đến 1,4 tỷ đô la, cao 130 mét, xử lý nguồn nước gần 120 triệu mét khối.
Đây được coi là dự án hạ tầng lớn thứ hai trong khu vực sau kênh đào Panama.
Nga vừa thông báo hoãn kế hoạch phóng tàu vũ trụ Soyuz MS-02 vào tuần tới vì các lý do kỹ thuật.
Song không cung cấp thông tin chi tiết cũng như lịch phóng mới.
Tập đoàn Vũ trụ Quốc gia Roscosmos của Nga cho biết.
Việc phóng tàu vũ trụ Soyuz MS-02 dự kiến vào ngày 23 tháng 9 bị hoãn lại vì những lý do kỹ thuật.
Sau khi tiến hành các thử nghiệm ở sân bay vũ trụ Baikonur ở Kazakhstan.
Dự kiến tàu vũ trụ Soyuz MS-02 sẽ mang theo nhà du hành vũ trụ người Mỹ Shane Kimbrough.
Và hai nhà du hành vũ trụ người Nga là Sergei Zhikov và Andrei Borisenko.
Lên trạm vũ trụ quốc tế ISS. Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân.